Thưa quý vị, vào lúc 7 giờ sáng nay ngày 18 tháng 10, lễ viếng truy điệu các cán bộ, sĩ quan, chiến sĩ.
Hy sinh khi làm nhiệm vụ khắc phục hậu quả lũ lụt tại thủy điện Rào Trăng Ba.
Được tổ chức trọng thể tại nhà tang lễ Bệnh viện Quân y 268 tỉnh Thừa Thiên Huế.
Lễ viếng bắt đầu từ lúc 7 giờ đến 11 giờ, lễ truy điệu diễn ra từ 11 giờ đến 12 giờ.
Và từ 12 h đến 13 h cùng ngày tổ chức lễ di quan.
Ban tổ chức lễ tang gồm 16 đồng chí, bộ phận giúp việc bao gồm 21 đồng chí.
Quân khu 4 đã phối hợp chặt chẽ với các cơ quan quân sự và cấp ủy chính quyền các địa phương.
Của các liệt sĩ, bảo đảm giúp đỡ tổ chức tang lễ trang trọng, chú đáo, an toàn.
Như tin đã đưa, đoàn công tác của Cục Cứu hộ Cứu nạn Bộ Quốc phòng, Bộ Tư lệnh Quân khu 4.
Lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế, Ủy ban nhân dân huyện Phong Điền và các ban ngành liên quan.
Đã lên đường để chỉ đạo tìm kiếm cứu nạn các công nhân bị vùi lấp tại thủy điện Rào Trăng Ba.
Ở xã Phong Xuân, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Khi đang dừng nghỉ tại tiểu khu 67, trạm kiểm lâm sông Bồ thì bị sạt lở núi vào rạng sáng ngày 13 tháng 10.
Một đồng chí sĩ quan, quân nhân chuyên nghiệp và hai cán bộ của huyện Phong Điền.
Phòng Thông tin Tuyên truyền Cổng Thông tin Điện tử thuộc Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã anh dũng hy sinh.
Đây là một tổn thất vô cùng to lớn đối với quân đội, Bộ Tổng tham mưu, Quân khu 4, tỉnh Thừa Thiên Huế và gia đình các đồng chí.